ngày hai mươi hai tháng chín vừa qua tại hà nội cộng cảnh sát giao thông bộ công an đã tổ chức hội thảo đề án thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số thông qua đấu giá
tại hội thảo đa số các ý kiến đều đồng tình ủng hộ việc triển khai đề án thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số thông qua đấu giá

giá sàn là thế nào hai nguyên tắc định giá sàn tôi nghiên cứu ở đây

Tránh mưa cho những kiện hàng hóa. Còn những lái xe này, trước thì đón trả khách sai quy định, nhưng giờ.

vì mình không biết giá thị trường là giá gì

Tràn lan sai quy định dưới chân cầu đường vành đai 3. Các phương tiện này chủ yếu đợi gửi và vận chuyển hàng hóa. Bên cạnh đó.
Một số trạm xe buýt giờ đây cũng tận dụng trở thành điểm tập kết.

thưa đồng chí hiện đề án đấu giá biển số xe đang nhận được sự quan tâm rất lớn của dư luận
và bộ công an thì đang hoàn thiện đề án

như các bạn đã biết thì bộ công an cũng đã chỉ đạo bộ công an thông phối hợp với các bộ ban ngành
đã tổ chức nghiên cứu và đến cơ bản đến nay đã hoàn thiện các bộ trường đề án

và tổ chức các ý kiến của chuyên gia và một số đại biểu quốc hội

xin ý kiến của ủy ban các địa phương và các bộ ban ngành
để tập hợp tiếp thu và hoàn chỉnh đề trình tổ tướng chính phủ theo đúng thời gian quy định
nếu như được thực hiện

và thứ ba nữa là quan trọng là đáp ứng nhu cầu của người dân

và thứ tư là cũng có một phần liên quan đến nâng cao
Nước đối với lĩnh vực đăng ký quản lý phương tiện. Cái thứ hai nữa là thực hiện, triển khai thực hiện có hiệu quả cái luật tài sản công. Và cái thứ ba nữa là quan trọng là đáp ứng cái nhu cầu của người dân trong cái việc lựa chọn sử dụng biển số theo những cái sở thích và những cái nhu cầu chính đáng của người dân. Và cái thứ tư là cũng có một phần liên quan đến nâng cao hiệu quả quản lý tài sản công, trong đó có tăng một số nguồn thu ngân sách nhà nước trong cái việc khai thác quản lý sử dụng tài sản là phương tiện giao thông dưới đường bộ.
Tại Việt Nam thì từ năm 1993, Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã từng là đề xuất đấu giá biển số xe.
Thế tuy nhiên là luật đấu giá tài sản lại không đưa biển số vào danh mục những cái tài sản được đấu giá.
Khiến cho là các bộ liên quan không có căn cứ pháp lý để triển khai.
Và theo quy định của Luật Giao thông đường bộ có hiệu lực từ năm 2008.
Thì việc mua bán biển số xe cũng bị cấm.
Như vậy là rõ ràng là chúng ta có những cái mâu thuẫn khó khăn trong các cái quy định về luật cần phải tháo gỡ, đúng không ạ?
Đúng rồi. Như các bạn đã biết thì Bộ Công an cũng hai lần tổ chức đấu giá biển số phương tiện năm 1993 và năm 2008.
Tuy nhiên thì hệ thống pháp luật chúng ta thì chưa đồng bộ.
Có một số vướng mắc liên quan các luật chuyên ngành về quản lý phương tiện.
Ví dụ như luật giao thông đường bộ 2008 thì quy định là cấm mua bán biển số.
Và luật tài sản công thì mới được ban hành và có hiệu lực từ tháng 1 năm 2018.
Thì mới có quy định được là.
Đưa cái kho số phương tiện giao thông vào cái tài sản công để chúng ta tổ chức đấu giá.
Và đến nay thì cơ bản các cái văn bản liên quan đến tài sản công thì đã có.
Đã có đủ cơ sở pháp lý để triển khai.
Tuy nhiên là ví dụ như hiện nay cái luật giao thông bộ 28 cũng chưa được sửa đổi cái điều mua bán biển số.
Cái thứ hai nữa là tài sản công thì trong quá trình thực hiện các cái quy định về đấu giá.
Thì cũng chưa quy định cụ thể cái việc quy định cái giá khởi điểm cho từng biển số.
Và khi mà chúng ta thực hiện cái việc đấu giá biển số.
Thì cái việc mua bán sang tên hoặc chuyển nhượng thì cũng chưa được cụ thể ở các luật chuyên ngành.
Và kể cả khi mua bán mà thu thuế thì cũng hiện nay cũng chưa có.
Do vậy chúng tôi trên cơ sở là bám vào cái luật đấu giá tài sản và sử dụng tài sản công.
Và quy định các phần vận hành thì chúng tôi sẽ nghiên cứu theo hướng.
Sẽ đề xuất Chính phủ và Quốc hội cho phép thực hiện một số cái nội dung mà chưa quy định luật.
Hoặc là còn mâu thuẫn của luật thì sẽ đưa ra để giải quyết những vướng mắc của luật trên cơ sở đó.
Thì sẽ tổ chức triển khai thực hiện.
Để đảm bảo được cái việc theo đúng quy định pháp luật và đảm bảo khách quan.
Và đáp ứng nhu cầu của người dân đối với lĩnh vực lựa chọn biển số xanh.
Như đồng chí cũng vừa nhắc tới đó là cái mức giá khởi điểm của biển số xe.
Và đây cũng là nội dung được rất nhiều người quan tâm.
Căn cứ nào để chúng ta đưa ra cái mức giá khởi điểm của biển số?
Và cái việc đấu giá sẽ được tiến hành như thế nào?
Thứ nhất thì theo quan điểm Bộ Công an thì chúng tôi không đưa ra các cái khái niệm về biển số đẹp.
Mà toàn bộ các kho số của Bộ Công an khi chuẩn bị đưa ra đăng ký.
Tức là chưa được đăng ký thì sẽ được công khai.
Và người dân có thể lựa chọn các biển số theo sở thích của họ.
Và trên cơ sở đó thì khi có người dân lựa chọn thì tôi sẽ chuyển sang cái kho đấu giá.
Chính vì lý do đó thì cái việc và xác định cái giá khởi điểm của từng biển số hiện nay là rất khó khăn vướng mắc.
Theo luật quản lý tài sản công thì phải thành lập hội đồng.
Và rất nhiều cái thủ tục để chúng ta xác định cái giá trên cơ sở giá thực tế.
Và các cái giá liên quan đến vùng miền và các cái gọi là cái tài sản mà nó có giá trị.
Tuy nhiên đối với biển số xe thì đây là chúng tôi xác định là không đưa ra các cái biển số đẹp.
Theo quan niệm chính thống mà đây hoàn toàn là dựa trên cái nhu cầu của từng người dân một.
Và có những người dân thì người ta lựa chọn những cái biển số theo sở thích.
Hoặc theo những ngày tháng kỷ niệm thì cũng neo chung chưa chắc đã phải là biển đẹp.
Do vậy là cái việc đưa ra cái giá khởi điểm theo cái quy định của luật tài sản công.
Đối với từng biển số mà để đấu giá là rất khó.
Vậy chúng tôi thì cũng đã báo cáo lãnh đạo bộ và có tham khảo ý kiến của các bộ chuyên ngành.
Và các luật sư cũng như là các đại biểu Quốc hội thì cũng sẽ đề xuất một phương án là cho phép.
Lựa chọn cái giá khởi điểm biển số xe theo một cái mức quy định cụ thể.
Đối với từng vùng và từng địa phương để từ đó có thể triển khai được.
Đáp ứng được cái quá trình thực hiện.
Việc đảm bảo được cái việc là khai thác quản lý theo đúng quy định tài sản công.
Nhưng cũng phải đáp ứng khả thi trong quá trình thực hiện đối với cái việc đưa cái biển số.
Đấu giá cho người dân làm sao mà thuận lợi nhất.
Khi mà đấu giá thành công thì cái biển số.
Đấu giá đó sẽ gắn với người hay là gắn với phương tiện.
Và liệu người dân thì có cái quyền mua bán để chuyển nhượng?
Cho tặng hay là thừa kế biển số đẹp hay không?
Chúng tôi thì đang nghiên cứu bám vào các quy định hiện hành.
Về thứ nhất là luật dân sự, hai là quy định về luật tài sản công.
Tài sản được đấu giá thì chúng tôi cũng nghiên cứu theo hướng là đảm bảo tối đa.
Cái quyền của người dân khi mà đã trúng cái biển số đấu giá.
Theo hướng là người dân có thể là giữ lại.
Theo người để phục vụ công tác.
Có thể là chuyển đổi sang cái xe khác, cũng có thể là cho tặng.
Mua bán đối với cái biển số đó, tuy nhiên là phải thực hiện.
Trong cái khuôn khổ pháp luật cho phép. Và chúng tôi thì đối với lực lượng công an.
Thì cũng sẽ tăng cường công tác quản lý nhà nước, đảm bảo.
Làm sao đáp ứng tối đa nhất cái việc quản lý nhà nước.
Đối với phương tiện giao thông đường bộ, trong đó có biển số trúng đấu giá.
Cái thứ hai là cũng đảm bảo tối đa cái quyền của người dân.
Trong quá trình mà trúng cái biển số đấu giá.